Vậy, liệu đây có phải là một vụ án giết người hay chỉ là một vụ tai nạn?
Công an tỉnh Đồng Nai đã làm rõ vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi chương trình Hành trình phá án.
Bí ẩn xác chết ven rừng tràm của chúng tôi ngay sau đây.
Khoảng 13 giờ ngày 20 tháng 2 năm 2013.
Sau khi nhận được tin báo có đám cháy.
Ở ven rừng tràm, tại khu vực xưởng gỗ.
Chủ xưởng gỗ đã cùng với mọi người dập tắt đám cháy.
Sau khi đám cháy đã được khống chế, xem xét xung quanh.
Mọi người phát hiện có một chiếc xe máy hiệu Airblade.
Biển kiểm soát 60Z4 5355 màu đen.
Không rõ chủ nhân là ai, để cách đám cháy 200 mét.
Ngay sau đó, chủ xưởng gỗ là anh Nguyễn Quốc Hùng.
Đã giao lại chiếc xe cho công an xã Hố Nai 3 để xử lý.
Không hiểu vì sao chiếc xe lại nằm ở khu vực này.
Nghi ngờ về nguồn gốc bất minh của chiếc xe máy.
Có thể chiếc xe là của những thanh niên đến khu vực vắng vẻ.
Sử dụng ma túy, vừa bị sốc thuốc.
Đang nằm ở một chỗ nào đó trong rừng tràm mà không ai phát hiện ra.
Vì ngày mai là ngày mùng 1 Tết.
Mọi người muốn dành chút thời gian ở nhà chúc Tết người thân.
Do vậy, chiều muộn ngày 30 Tết.
Công an xã Hố Nai Ba vẫn tranh thủ đi xem xét ngoài xưởng gỗ.
Để tìm chủ nhân chiếc xe.
Đi gần cả buổi chiều, họ vẫn không tìm được chủ nhân của chiếc xe.
Họ gần như không phát hiện ra dấu vết nào khả nghi.
Chiếc xe sẽ tạm thời được giữ lại ở Ủy ban Nhân dân xã.
Chờ truy tìm chủ nhân qua hồ sơ giấy tờ đăng ký biển số.
Tuy nhiên, đến ngày hôm sau, tức là ngày mùng 1 Tết.
Anh Hùng, chủ xưởng gỗ Hùng Dũng Tiến nhận được tin của nhân viên trong xưởng.
Thông báo đám cháy đang bùng phát trở lại.
Trong lúc mọi người dập tắt đám cháy thì người bảo vệ đã hốt hoảng.
Khi phát hiện có một xác người trong tình trạng cháy đen bị đè lên bởi hai bao mùn cưa cũng đang cháy dở.
Mặc dù hôm đấy là mùng 1 Tết, khi nhận được yêu cầu hỗ trợ điều tra.
Phòng Cảnh sát điều tra trật tự xã hội phối hợp với Phòng Kỹ thuật Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai.
Ngay lập tức đã điều động cán bộ chiến sĩ khẩn trương đến hiện trường.
Làm nhiệm vụ.
Kết quả khám nghiệm ban đầu cho thấy nạn nhân là nữ giới, khoảng 25 đến 35 tuổi.
Toàn bộ phần mô mềm đều đã bị lửa làm cháy xém, vì vậy cơ quan điều tra không phát hiện được.
Dấu vết tác động bên ngoài.
Có một điểm vô cùng quan trọng, đó là toàn bộ bề mặt lưng của nạn nhân ở vị trí tiếp đất đều cháy xém.
Tuy nhiên, phần cỏ tiếp giáp với lưng nạn nhân lại không hề bị cháy.
Điều này chứng tỏ đây không phải là vị trí ban đầu nơi nạn nhân bị chết cháy.
Mà sau khi nạn nhân bị chết cháy mới bị di chuyển đến đây.
Vì một lý do nào đó mà lửa cháy đến khu vực này, song phần cỏ ở dưới xác nạn nhân vẫn còn xanh nguyên.
Tại hiện trường, công an thu giữ thêm một số mảnh quần và áo của nạn nhân vẫn chưa cháy hết. Sau khi tiến hành khám nghiệm hiện trường thì nhận định ban đầu của chúng tôi là đây là một xác chết của
Nạn nhân nữ, nạn nhân này đã bị giết trước khi đốt do là cái phần cọ ở phía dưới lưng của nạn nhân là không bị cháy. Nên là từ đó chúng tôi nhận định là nạn nhân đã bị giết trước khi bị đốt xác phi tang.
Có con gái là Phạm Thị Phương Nhung đi chơi từ ngày 30 Tết đến nay vẫn chưa về.
Điện thoại thì không liên lạc được.
Ngay sau khi biết được về cái chết thảm thương của một cô gái tại rừng tràm.
Gia đình ông Phạm Văn Hùng và bà Đinh Thị Lý đã cho người thân đến nhận dạng.
Nhưng xác chết đã bị cháy đen nên rất khó để xác định.
Tuy nhiên, người nhà đã nhận ra manh áo và mảnh quần chưa cháy hết.
Giống với bộ quần áo mà Nhung mặc trước khi đi ra khỏi nhà.

Điện á, nó mới đi, mà nó không có nói cho nhà biết, nó sợ ở nhà cản.
Không cho nó đi sao không biết, bữa là 30 Tết. Ở nhà mình lo mình làm cơm để cúng ông bà. Nó đi mình không có hay. Cái chờ riết tới chiều, thường thường là chiều là gọi điện cho nó.
Mà gọi không được. Xong rồi cứ gọi suốt luôn.
Cũng không được.
Nghi ngờ xác chết là của Phạm Thị Phương Nhung.
Công an xã đã đến gia đình để xác minh về chiếc xe mà chị Nhung đã đi vào hôm 30 Tết.
Thì được biết hôm đi khỏi nhà, chị Nhung đi chiếc xe máy Airblade biển kiểm soát 60Z4.
Và đó cũng chính là chiếc xe máy được người dân phát hiện hôm trước ở gần đám cháy.
Lúc đó thì tôi bảo tôi đặt giả thiết là ồ, có lẽ là mấy thằng nó chơi ma túy này kia, nó vô nó chơi.
Ma túy rồi nó chơi ma túy đá nó phải dùng lửa này kia, nó đốt cái khu vực này.
Thì chắc là đám cháy lớn quá thì nó bỏ chạy, thì nó để xe lại.
Thì xong cái mọi người ra về, lúc đấy mình không chế được đám cháy rồi thì mọi người ra về.
Xe đó thì nó kêu công trưởng ấp tới để xác nhận rồi thì giữ lại.
Thì đó thì sau sáng mùng 2 bắt đầu mới đưa cái xe đó ra, thì những cái người mà công nhân.
Người ta nhìn biết cái xe, người ta nhận ra à cái xe này của cái chị Nhung đó.
Hôm sáng.
30 Tết đã vô trong xưởng nhậu.
Thì lúc đó là xâu chuỗi lại tất cả vấn đề đó thì cung cấp cho công an thì công an.
Nghe tin vậy cái tôi nó đâu có cho tôi hay đâu.
Tụi nó nói nó đi công chuyện là nó đi về coi Nhung mà.
Đúng rồi nó mới nói cho tôi biết.
Rồi đi tới nhìn mặt.
Nó cũng đâu cho tôi đi đâu.
Nó sợ tôi đau lòng.
Mà đều mấy gì mấy cậu đó, nhìn thấy người nào cũng đau lòng hết trơn.
Mợ nó về cũng bệnh mà dì nó cũng bệnh luôn đó.
Nhìn thấy rất là tội.
Lúc đó chắc mấy cô.
Không biết là công an có chụp hình còn ở dưới không, không biết nữa.
Sau khi xác định danh tính của nạn nhân là chị Phạm Thị Phương Nhung, 30 tuổi.
Có nhà cách hiện trường 2 km ở ấp Ngũ Phúc, xã Hố Nai Ba.
Với những kết quả thu được khi khám nghiệm hiện trường.
Cơ quan điều tra khẳng định đây là một vụ án mạng.
Giải phẫu tử thi, các bác sĩ pháp y phát hiện một phần thức ăn bị tắc ở khí quản và thực quản.
Điều này chứng tỏ rằng trước khi bị thiêu, nạn nhân đã bị tác động vào vùng cổ.
Khiến thức ăn từ dạ dày trào lên và tắc lại tại khí quản và thực quản.
Xem xét toàn bộ khu vực xung quanh hiện trường, bao gồm khu.
Ven rừng tràm và toàn bộ xưởng gỗ Hùng Dũng Tiến.
Cơ quan điều tra đã nhận định một mặt của hiện trường là rừng tràm với địa hình là độ dốc cao.
Có một mặt gần như thẳng đứng, không có đường mòn.
Muốn leo lên khu đồi trong vườn tràm thì chỉ có duy nhất một cách là đi bộ.
Người đi xe máy thì tuyệt đối không thể đi vào khu vực hiện trường từ phía này được.
Bao xung quanh ba mặt của hiện trường là xưởng gỗ Hùng.

Được bao bọc bởi hệ thống tường xây cao hơn 2 mét.
Để vào được khu vực bên trong xưởng gỗ và hiện trường, chỉ có một con đường duy nhất là cổng xưởng.
Thời gian xảy ra vụ án là ngày.

Lúc này toàn bộ công nhân đã về quê ăn Tết.
Chỉ còn hai công nhân bảo vệ ở lại trông coi xưởng.
Vì vậy, để được nạn nhân và chiếc xe máy vào hiện trường, hung thủ bắt buộc phải đi qua chiếc cổng sắt cao hơn 2 mét kia.
Chiếc cổng sắt lại được hai nhân viên của xưởng bảo vệ.
Lúc này, mọi nghi vấn của cơ quan điều tra đều xoay quanh hai nhân viên bảo vệ xưởng gỗ.
Họ nhất định phải có liên quan đến cái chết của chị Phạm Thị Phương Nhung.
Tết thì có người về quê, có người không về quê.
Thì giao cho thằng Khanh nó lại.
Thì nó khanh nó ở lại thôi, nó khanh lại để nó tưới cỏ này thôi.
Chứ không nói ngoài ở lại.
Nhưng mà không biết là lý do nó hẹn hò làm sao mà hoài thì nó cũng ở lại.
Hai đối tượng này trước khi xảy ra sự việc thì là hai đối tượng này có cùng một số người khác nhậu chung với nạn nhân.
Sau đó thì nạn nhân đi đâu?
Thì số đối tượng này, nạn nhân đi đâu làm gì thì là không ai biết nữa.
Thì cho nên là chúng tôi đã đưa vào tầm ngắm hai đối tượng này để phục vụ cho công tác điều tra trước mắt.
Và ngoài ra chúng tôi cũng phải kết hợp với công an huyện Trảng Bom, kết hợp với các đơn vị nghiệp vụ và lực lượng trinh sát của phòng.
Là rà soát toàn bộ các đối tượng xung quanh khu vực hiện trường.
Nhằm xem xét nổi lên các đối tượng nào thì tiếp tục đưa vào diện.
Để xác minh làm rõ.
Sau khi đã có kết quả của phòng kỹ thuật hình sự và những kết luận của kết quả điều tra sơ bộ ban đầu.
Một cuộc hội ý khẩn cấp được tổ chức ngay tại trụ sở xã Hố Nai Ba.
Tại cuộc họp hội ý, cơ quan đã thống nhất đưa ra kết luận nạn nhân Phạm Thị Phương Nhung đã bị sát hại.
Hung thủ đã siết cổ nạn nhân cho đến chết.
Sau đó đốt xác phi tang để đánh lừa cơ quan điều tra.
Và hiện trường nơi phát hiện xác nạn nhân chỉ là hiện trường giả.
Để hung thủ không có thời gian xóa dấu vết và phi tang các chứng cứ.
Phòng Cảnh sát điều tra về trật tự xã hội kết hợp với Công an huyện Trảng Bom tổ chức khám xét hiện trường, mở rộng.
Để khám xét toàn bộ xung quanh khu vực xưởng gỗ Hùng Dũng Tiến, nơi phát hiện ra xác nạn nhân.
đồng thời đặc biệt chú ý khu nhà hai nơi bảo vệ xưởng gỗ đang ở
Nhà hai nơi bảo vệ xưởng gỗ đang ở.
Cho đến lúc này, hai người bảo vệ xưởng gỗ Hùng Dũng Tiến là Lương Tấn Khanh, sinh năm 1977, ở ấp Phú Lâm 4, xã Phú Lâm, huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai, và Bùi Thanh Hoài, sinh năm 1986, ở ấp 2, xã Hậu Thành Tây, huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An, được đưa vào diện tình nghi số 1.
Dãy nhà ở của Lương Tấn Khanh và Bùi Thanh Hoài cách cổng xưởng gỗ 100 m, cách hiện trường.
Khoảng 200 mét.
Khi tiến hành khám xét nơi này.
Cơ quan điều tra phát hiện một chiếc áo chống nắng của nữ và một chiếc điện thoại iPhone 4S màu đen được giấu kỹ bên trong chiếc túi tại phòng của Bùi Thanh Hoài.
Của trên máy điện thoại và căn cứ vào các cái cuộc gọi gần nhất và trước khi nạn nhân mà mất tích.
Thì nó xác định đây là có khả năng là đây là đối của đối tượng Hoài.
Nên khi chúng tôi kiểm tra xong, chúng tôi mời đối tượng Hòa này lên làm việc.
Thì xác định đối tượng Hoài này không chứng minh được nguồn gốc của chiếc điện thoại này.
Ngay lập tức, hai đối tượng Lương Tấn Khanh và Bùi Thanh Hoài được triệu tập về cơ quan cảnh sát điều tra, Công an tỉnh Đồng Nai.
Tại cơ quan điều tra, quan sát trên người của Hoài, các điều tra viên phát hiện nhiều vết xước trên mu bàn tay nghi là dấu vết do nạn nhân chống cự để lại.
Đây là dấu hiệu thường xuất hiện ở những vụ án hiếp dâm, giết người và cố ý gây thương tích.
Khi được hỏi về nguyên nhân của các dấu vết này, Hoài nói rằng do sơ ý trong quá trình vận chuyển hàng.
Đã gây ra những dấu vết trên. Qua xem xét các dấu vết thân thể của tên Hoài thì xác định là trong quá trình vật lộn giằng co với nạn nhân đã để lại các dấu vết này, nhưng tên Hoài đã quanh co chối tội. Đây là chúng tôi xác định đây là đối tượng nạn nhân là nữ thì chắc có cái hành vi vật lộn để giao cấu đã để lại các dấu vết này. Từ những cái chứng cứ này chúng tôi có thể nhận định đối tượng Hoài chính là đối tượng đã thực hiện hành vi hiếp dâm đối với nạn nhân trước khi thực hiện hành vi.
Cả hai đối tượng đều tìm cách khai báo quanh co về nguyên nhân xảy ra vụ cháy tại xưởng cưa vào ngày 30 Tết.
Cũng như nguồn gốc của nạn nhân tại hiện trường và vì sao chiếc xe của nạn nhân lại ở bên trong khu vực của xưởng gỗ.
Nơi mà chỉ có duy nhất một lối vào là cánh cổng sắt kiên cố mà Hoài và Khanh đang trông nom bảo vệ.
Khi cơ quan điều tra cho Lương Tấn Khanh biết chiếc áo chống nắng.
Đã được người nhà của nạn nhân xác nhận chính là áo của chị Phạm Thị Phương Nhung.
Và điện thoại iPhone 4S màu đen được thấy ở trong phòng của Hoài cũng chính là chiếc điện thoại của chị Nhung.
Lương Tấn Khanh đã phải cúi đầu nhận tội và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình và Bùi Thanh Hoài.
Theo lời khai của Khanh và Hoài, chị Phạm Thị Phương Nhung với Khanh và Hoài đều là bạn chung và thường tổ chức ăn nhậu cùng nhau.
Khi đó xưởng cưa Hùng Dũng Tiến đã ngưng hoạt động để nghỉ Tết.
Lương Tấn Khanh và Bùi Thanh Hoài được phân công trông coi xưởng.
Vào ngày 30 Tết Ất Mùi, tức ngày 20 tháng 2 năm 2015, chị Nhung cùng với Khanh và Hoài tổ chức nhậu chung như một bữa tất niên tại xưởng gỗ ấp Lỗ Đức.
Họ mua một thùng bia và một ít đồ nhậu.
Rồi cùng nhau ăn uống.
Khi nhậu, Hoài rủ Khanh tìm cách chuốc cho chị Nhung uống thật say để quan hệ với chị Nhung, vì chúng đều đã xa vợ lâu ngày.
Lợi dụng chị Nhung say rượu, Hoài đưa chị Nhung lên gác để quan hệ tình dục, nhưng chị không đồng ý.
Thấy vậy Hoài giở trò đồi bại.
Nhưng bị chị Nhung chống cự quyết liệt nên gây ra vết xước trên tay y.
Tiếp ứng đồng bọn, Khanh lên giúp sức giữ tay chân để Hoài bóp cổ chị Nhung đến chết.
Sau đó, cả hai thay nhau thực hiện hành vi đồi bại rồi khiêng xác nạn nhân ra ngoài vườn tràm đốt xác phi tang. Cái lúc đó Hoài cũng tỉnh rồi mới bị Nhung đạp, đạp cái văng vào tường, văng vào tường Hoài đau quá rồi cho đau rồi nóng lên nữa, cái không kiềm chế.